Sáng ngày 4 tháng 8, thì cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang phối hợp cùng các đơn vị chức năng và công an thành phố Châu Đốc.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Nam, sinh năm 1982, trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi phát tán tuyên truyền thông tin, tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Khám xét nơi ở của Nam phát hiện thu giữ 7 điện thoại di động, 2 USB, một laptop, hơn 300 trang tài liệu và 10 video clip có nội dung tuyên truyền chống Đảng, nhà nước.
Theo kết quả điều tra, Nam là đối tượng phản động, lợi dụng tôn giáo để hoạt động chống phá Đảng, nhà nước trong thời gian vừa qua.
Mặc dù đã được các cấp chính quyền và lực lượng công an tuyên truyền vận động thuyết phục nhiều lần, nhưng Nam không từ bỏ mà lại chống phá ngày càng quyết liệt.
Năm 2021, sau khi chấp hành xong hình phạt tù trở về địa phương, Nam không chịu cải tạo mà tiếp tục lợi dụng không gian mạng, tạo nhiều tài khoản mạng xã hội.
Để đăng tải phát tán nhiều tài liệu, hình ảnh, video clip, thậm chí phát sóng trực tuyến để tuyên truyền chống phá Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương.
Gây chia rẽ, phá hoại chính sách đại đoàn kết dân tộc, tôn giáo, xúc phạm danh dự nhân phẩm nhiều đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc uống rượu, Thạch Kim Sơn đã dùng dao đâm bạn nhậu bị thương.
Ngày 3 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Thạch Kim Sơn trú tại tỉnh Trà Vinh.
Theo cáo trạng, ngày 29 tháng 9 năm 2021, trong lúc ngồi nhậu tại nhà trọ, giữa Sơn và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Nhưng được mọi người can ngăn nên Sơn bỏ về phòng.
Do vẫn bực tức, ngày hôm sau, Sơn thấy nạn nhân đang nằm ngủ thì đã dùng dao đâm vào ngực làm nạn nhân bị thương tích 27.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Sơn mức án 8 năm tù về tội giết người.
Liên quan đến vụ xe của đơn vị công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thiên Hoàng Hải, đơn vị khai thác tuyến xe khách Thái Bình Quảng Ninh và ngược lại.
Bị nhóm người chèn ép hành hung lái xe, ném chất bẩn lên xe.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt ba người liên quan.
Cụ thể, ngày 19 tháng 7, camera hành trình trên xe ghi lại tài xế, nhân viên của công ty Thiên Hoàng Hải trong lúc chở khách từ Quảng Ninh về Thái Bình.
Khi đến khu vực chân cầu Bãi Cháy, thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh thì bị một nhóm người trên chiếc xe chạy song song lao xuống giật cửa rồi hành hung.
Ngày 20 và ngày 21 tháng 7, xe chở khách của doanh nghiệp đang hoạt động thì bị ném chất bẩn, bị xe khác lạng lách đánh võng trước mặt, cản trở việc lưu thông.
Nhiều lái xe vì sợ hãi nên đã xin nghỉ việc, không dám làm đơn tố cáo.
Sau khi nhận được phản ánh thì lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo lực lượng công an xác minh, làm rõ tình trạng chèn ép gây mất an ninh trật tự.
Đối tượng trong đường dây chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công an huyện Đan Phượng đấu tranh bắt giữ.
Điều đáng nói là cả 8 đối tượng không một ai có bằng cấp về công nghệ thông tin nhưng đã cùng nhau xây dựng kịch bản, lên kế hoạch lừa đảo nhiều bị hại tại nhiều tỉnh thành thông qua mạng xã hội.
Đều là lao động tự do, 8 đối tượng này đã thành lập nhóm lừa đảo qua mạng. Cầm đầu là đối tượng Lê Hùng Công sinh năm 1988, trú tại Đan Phượng, Hà Nội và Ngô Thị Thu Hiền sinh năm 2000, trú tại thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên. Thuê một căn chung cư tại đô thị Tân Tây Đô, các đối tượng sử dụng 8 bộ máy tính kết nối internet đăng nhập vào các tài khoản Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại bằng hình thức tặng quà là điện thoại iPhone 14. Khách hàng muốn nhận quà thì chuyển khoản cho các đối tượng.

Giải quyết tin báo tố giác tội phạm. Mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy, Ngô Thị Thu Thủy, tên gọi khác là Bé Thủy.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố và bắt tạm giam.
Thủy bị bắt vì có liên quan đến vụ vận chuyển trái phép chất ma túy do Nguyễn Huy Hoàng thực hiện.
Và bị công an tỉnh Cà Mau bắt quả tang vào sáng ngày 29 tháng 7.
Tăng vật thu giữ khoảng 350 g heroin, Thủy đã chỉ đạo Hoàng đi mua ma túy về Cà Mau bán lại cho các con nghiện khác.
Hiện Thủy đang chịu hai bản án tội chống người thi hành công vụ và mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng hợp hình phạt là 8 năm 3 tháng tù giam nhưng tạm hoãn chấp hành án.
Lý do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nhưng lại tiếp tục tái phạm hành vi.
Đối tượng Viên Đình Mạnh trú tại xã Ea Rốc, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam về hành vi mua bán người.
Khoảng đầu năm 2019, Mạnh quen biết.
Với một người đàn ông tên là Đốc, vì hám lợi nên Mạnh đã dụ dỗ lôi kéo 6 nạn nhân.
Đưa xuống thành phố Hồ Chí Minh cho Đốc và được Đốc đưa trước số tiền 50 triệu đồng.
Sau đó Đốc đưa 6 nạn nhân sang Campuchia bán vào các công ty.
Đến giữa tháng 7 năm 2022, hai nạn nhân muốn về lại Việt Nam thì Đốc yêu cầu phải nộp 180 triệu đồng.
Đầu tháng 8 năm 2022, khi người thân chuyển đủ số tiền trên thì hai nạn nhân được thả về lại Việt Nam.
Xe đầu kéo biển số của tỉnh Khánh Hòa.
Đến đậu trước cây xăng ở Đồng Nai thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Vụ việc xảy ra vào lúc 18 h 30 phút ngày 3 tháng 8.
Thông tin ban đầu, xe đầu kéo đến đậu trước cây xăng Ông Đồn 1.
Xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc của tỉnh Đồng Nai thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Ngọn lửa xuất phát từ phía đầu xe nhanh chóng lan ra, bao trùm toàn bộ xe.
Nhân viên cây xăng đã cùng người dân đem gần 20 bình chữa cháy xách tay và vòi nước tới dập lửa.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường dập tắt đám cháy và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Hậu quả phần đầu xe cháy rụi hoàn toàn, hư hỏng nặng, may mắn không thiệt hại về người.